Thưa quý vị, Công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam 3 tháng đối với Bùi Minh Ngọc, cộng tác viên báo Sức khỏe Việt.
Và Nguyễn Trung Sáng, thư ký tòa soạn báo Sức khỏe Việt để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày 6 tháng 5, Công an quận Nam Từ Liêm đã nhận đơn trình báo của nhân viên phòng khám nha khoa.
Về việc có người gọi điện nhận là phóng viên của báo Sức khỏe Việt viết bài phản ánh về phòng khám nha khoa của chị.
Sau đó người này gửi link bài viết cho chị T, đe dọa yêu cầu chị phải chuyển tiền để gỡ bài viết.
Khoảng 9 h 30 phút ngày 11 tháng 5, công an quận Nam Từ Liêm đã bắt giữ Bùi Minh Ngọc.
khi đang nhận 5 triệu đồng của nạn nhân tại quán cà phê.
Tiến hành điều tra mở rộng, công an quận Nam Từ Liêm đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Trung Sáng.
Về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Hiện cơ quan công an vẫn đang tiếp tục củng cố hồ sơ và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Sau một ngày xét xử sơ thẩm vào chiều ngày 25 tháng 5, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang.
Tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Trung Hiếu sinh năm 1981, trú tại tỉnh Tây Ninh, 12 năm tù.
Trần Văn Nghĩa sinh năm 1962, trú tại tỉnh An Giang, 12 năm tù.
Âu Thị Xuân sinh năm 1966, trú tại tỉnh Kiên Giang.
Lê Văn Chi và Lê Văn Tùng cùng chú tại tỉnh An Giang.
Mỗi bị cáo 10 năm tù cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Hiếu và Xuân đã cấu kết với Nghĩa, Tùng và Chi để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vợ chồng ông Tạ Hùng Cường trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Để thực hiện, Xuân đã đưa số điện thoại của ông Cường cho Hiếu để Hiếu liên lạc nhờ ông Cường.
Giới thiệu tìm người bán viên đá hủy sắt với giá khoảng 5 đến 6 tỷ đồng.
Sẽ cho ông Cường tiền hoa hồng là khoảng 5 tỷ đồng.
Vào ngày 17 tháng 7 năm 2022, sau khi các bị cáo gặp nhau.
Bàn bạc cách thức để lừa gạt, Hiếu hẹn gặp vợ chồng ông Cường để thỏa thuận làm giấy ủy quyền.
Ông Cường đồng ý đặt cọc 500 triệu đồng.
Để việc giao nhận thuận lợi, vào ngày 18 tháng 7, nhóm của Hiếu hẹn vợ chồng ông Cường.
Đến quán nước tại thị trấn Nhà Bàng, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Để Hiếu cùng Nghĩa và Tùng đến gặp vợ chồng ông Cường gian cảnh thực hiện việc giao nhận.
Còn Chi Xuân ở ngoài cảnh giới.
Sau khi chiếm đoạt được 500 triệu đồng của vợ chồng ông Cường.
Số tiền trên Hiếu hưởng 300 triệu đồng, còn Nghĩa, Xuân, Chi và Tùng mỗi người hưởng 50 triệu đồng.
Sau khi biết mình đã bị lừa, vợ chồng ông Cường đến công an huyện Tịnh Biên trình báo.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã nhanh chóng xác định bắt giữ các đối tượng.
Và khởi tố để điều tra.
Trong quá trình điều tra, người thân của các bị cáo đã giao nộp lại số tiền.
Đã chiếm đoạt trả lại cho vợ chồng ông Cường.
Sang trọng, hiện đại, tiện nghi, cuộc sống mơ ước là những mỹ từ.
Mà phần lớn chủ đầu tư dự án tự nhận khi quảng cáo dự án trung cư.
Nhưng khi nhận nhà thì khách hàng lại ngỡ ngàng vì thực tế không như trên quảng cáo.
Vậy nên người dân cần phải cảnh giác với những lời mời mua nhà một cách mập mờ.
Để tránh rủi ro khi đi vào ở thực tế.
Trung tâm thương mại 5 tầng bị bịt kín, một phần trong đó được thay thế bằng các văn phòng cho thuê.
Theo quảng cáo, tòa nhà sẽ có Sky Bar phục vụ nhu cầu thư giãn.
Sinh hoạt giải trí của những chủ nhân trong tòa nhà.
Nhưng thực tế lại không có.
Ngay cả cầu thang cuốn, nơi trung tâm thương mại phục vụ nhu cầu đi lại của khách hàng.
Cũng được chủ đầu tư cố tình bịt kín, đổ bê tông để gia tăng diện tích mặt sàn thương mại.
Nhằm cho thuê, bất chấp các văn bản yêu cầu dừng thi công của Ủy ban nhân dân các cấp.
Đó là những gì đang diễn ra tại trung cư Ecolike Capital số 58 Tố Hữu.
Nơi trước đó được chủ đầu tư giao bán với nhiều hứa hẹn đáng sống.
Hiện nay thì các tiện ích của chung cư tòa nhà ở đây.
Đã giảm đi đáng kể và gần như không còn tiện ích gì nhiều.
Các hoạt động như là gym hay là bể bơi thì mới chỉ được lại thôi.
Còn gym thì đã, spa thì đã hoàn toàn không còn nữa.
Các tiện ích xung quanh tòa nhà thì cư dân không còn thấy.
Các văn phòng, các cửa hàng tiện ích thì cũng không còn nhiều nữa rồi.
Chẳng còn một cái ích nào nữa cả.
Trước đây chúng tôi mua nhà thì chủ đầu tư cũng có những cái hứa hẹn và quảng cáo.
Là các cái tiện ích rất là phong phú.
Nhưng mà cái đó thì chỉ có mang tính chất là quảng cáo.
Chứ không có cái giấy tờ.
Văn bản để ghi lại.
Nên chính vì vậy mà trong thời gian vừa rồi.
Thì chủ đầu tư cho tháo dỡ cái thang cuốn.
Chưa đưa được ra các cái bước thi công và xin được giấy phép xây dựng.
Đây là những hình ảnh khi chủ đầu tư giao bán nhà.
Tại Ecolike Capital 58 Tố Hữu.
Trung tâm thương mại, bể bơi, khu tập gym, spa, bệnh viện.
Sân chơi trẻ em, khu vực sân vườn cảnh quan.
Tất cả những gì quảng cáo khi bán hàng.
Đều khác hoàn toàn với những gì đang có ở thực tế.
Và đây là lời giải thích của đơn vị quản lý.
Cả mấy cái tầng đấy là cái diện tích của trung tâm thương mại là của tôi hết.
Cái đấy là trong quá trình đầu tư.
Thì chúng tôi cũng có những cái giai đoạn cần phải đề xuất.
Để nó phù hợp với cái tình hình kinh doanh.
Hiện nay thì cái tình hình kinh doanh nó không phù hợp.
Thì chúng tôi cũng sẽ điều chỉnh lại.
Theo Hiệp hội Bất động sản Việt Nam.
Thời gian qua, nhiều chủ đầu tư đã bị người.
bán sản phẩm nhà trung cư

Không đúng như quảng cáo, cam kết.
Nguyên do vì vẫn còn lỗ hổng trong quản lý.
Khiến việc giao bán trung cư khác thực tế.
Vẫn còn xảy ra và khó giải quyết khi xảy ra tranh chấp sau này.
Hiện tại chúng ta chưa có những quy định là phân cấp.
Là chung cư cao cấp, chung cư bình dân.
Và chúng ta mới có quy định về nhà xã hội và chung cư thương mại thôi.
Chính vì vậy cho nên trong quá trình triển khai dự án.
Trong quá trình mở bán thì nhiều chủ đầu tư.
Họ đưa ra những lời quảng cáo là chung cư cao cấp là đầy đủ tiện ích, dịch vụ.
Nhưng đơn cử một số dự án chúng tôi quan sát được.
Mà cái dự án tôi đang có mặt ngày hôm nay là chung cư Ecolakes Capital.
18 Tố Hữu thì những dịch vụ không còn.
Để bảo vệ quyền lợi cho khách hàng.
Hiện chúng ta đang có luật bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Có quy định nghiêm cấm tổ chức cá nhân.
Kinh doanh hàng hóa dịch vụ lừa dối.
Hoặc gây nhầm lẫn cho người tiêu dùng.
Thông qua hoạt động quảng cáo. Tôi khuyến cáo rằng là khi mà chúng ta đi mua thì chúng ta nên tìm hiểu rất kỹ về cái dự án, và đặc biệt là khi mà chúng ta đã quyết định mua rồi thì chúng ta.
Là một cái cuối cùng là chúng ta có thể khởi kiện ra tòa. Các chuyên gia cũng cho rằng.
Khách hàng trước khi mua cần tìm hiểu về lịch sử giao dịch của chủ đầu tư.
Đồng thời đọc kỹ hợp đồng và phụ lục hợp đồng khi giao dịch mua nhà trung cư.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội và các ban ngành có chức năng.
Cũng cần sớm vào cuộc chấn chỉnh lại công tác quản lý việc quảng cáo nhà trung cư.
Để bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng. Hai đối tượng Nguyễn Văn Bình quê ở tỉnh Bình Phước và Phạm Tiến Dũng quê ở tỉnh Đồng Nai.
các bạn có thể nhớ like và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng tôi
Hai đối tượng bỏ chạy ra ngoài đường. Nạn nhân chỉ.

Thành phố Huế đang làm việc với nhóm 4 thanh niên điều khiển xe mô tô chở 4 tông vào cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ. Cụ thể vào sáng ngày 25 tháng 5 tại ngã ba đường Nguyễn Công Trứ, Võ Thị Sáu, phường Phú Hội.
Thiếu tá Hoàng Công Tư và Đại úy Huỳnh Văn Lũy thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự công an tp Huế.
Đang tuần tra thì phát hiện bốn thanh niên điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm và che biển số.
Khi được yêu cầu dừng xe, bốn người này đã không chấp hành mà đâm thẳng vào đại úy Huỳnh Văn Lũy.
Hậu quả đại úy Huỳnh Văn Lũy bị thương tích, các đối tượng bị ngã xe và bỏ chạy.
Được sự giúp đỡ của nhân dân, tổ công tác đã truy đuổi và bắt giữ toàn bộ nhóm thiếu niên trên.
Nhóm này gồm Nguyễn Văn Thêm sinh năm 2003, trú tại tỉnh Quảng Trị, Nguyễn Bá Quang Huy và Nguyễn Đôn Hòa sinh năm 2000.
Ba, Lê Đại Nghĩa sinh năm 2004 cùng trú tại tp Huế.
Cơ quan công an xác định Thêm là đối tượng điều khiển xe tông vào cảnh sát giao thông.
Và xe máy mang biển số 75L18504 do Hòa trộm cắp tại phường Hương Sơn vào lúc 2 giờ sáng ngày 25 tháng 5.
Khoảng 2 giờ ngày 26 tháng 5, trên tỉnh lộ 548.
Đoạn qua xã Thiên Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh, xe ô tô mang biển kiểm soát 38A.
Do anh Hoàng Đồng sinh năm 1987 điều khiển bị mất lái lao xuống hồ nước bên đường.
Vụ tai nạn đã khiến cho hai người tử vong.
Trên xe thời điểm đó còn có Đặng Minh Hà sinh năm 1990, Lê Tử Xuân sinh năm 1977.
Trần Đình Hiệp sinh năm 1981, Phan Văn Dương sinh năm 1987, đều trú tại huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
và trần đình tùng sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
trần đình hiệp sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi chín chưa rõ hộ khẩu thường trú
Vụ tai nạn đã khiến cho người điều khiển phương tiện là anh Hoàng Đồng và anh Trần Đình Hiệp tử vong tại chỗ.
Hiện vụ việc vẫn đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Sáng ngày 26 tháng 5, Công an quận Tân Phú, tp Hcm đang phối hợp cùng nhiều phòng nghiệp vụ Công an tp Hcm.
Bảo vệ hiện trường và điều tra nguyên nhân vụ cháy nhà dân khiến một người tử vong.
Theo phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm.
Vào lúc 2 giờ 55 phút cùng ngày, đơn vị nhận được tin báo cháy nhà dân tại một con hẻm trên đường Tô Hiệu.
Phường Hiệp Tân, quận Tân Phú nên lập tức điều động 7 xe chữa cháy cùng 36 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Tuy nhiên thời điểm này ngọn lửa đã lan rộng, cột khói bốc lên cao.
Đến hơn 3 giờ ngọn lửa được khống chế.
Tại hiện trường, cảnh sát phát hiện một người đàn ông 65 tuổi đã tử vong.
Một người phụ nữ 60 tuổi bị thương nặng đã được đưa đến bệnh viện điều trị.
Vụ cháy thiêu dụi 10 trên 18 m hai diện tích căn nhà.
Nguyên nhân vụ cháy vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.